Và bán ra ngoài hơn 70 giấy tờ giả các loại cho những người có nhu cầu. Quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu giữ được 22 giấy tờ giả các loại, gồm giấy chứng minh nhân dân, giấy phép lái xe, chứng minh công an nhân dân giả cùng với nhiều tang vật liên quan khác. Đại Duy xin kính chào tất cả quý vị. Thưa quý vị, khoảng 12 giờ 30 phút trưa nay, ngày 23 tháng 6, một vụ trộm xe xảy ra trên đường kênh Nước Đen, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tài sản bị lấy đi là một chiếc xe máy hiệu SH.
Và điều đáng nói là các nghi can khi bị phát hiện đã tấn công lại người dân khiến cho nhiều người bị thương.
Thời gian trên, nhóm trộm đã tiếp cận lấy chiếc xe máy SH ở ngôi nhà mặt tiền trên đường kênh Nước Đen, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Chủ nhà phát hiện hô hoáng kêu cứu nên nhiều hàng xóm cùng lao ra đường truy đuổi nhóm trộm.
Được chừng 100 mét ở khu vực giữa giao lộ Bình Long kênh nước đen, một thành viên nhóm trộm đã rút hung khí đâm chém loạn xạ khiến ba người bị thương.
Trong số này một người bị các vết đâm thấu bụng, hai người khác bị thương ở tay và trán.
Những nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nghi phạm đâm chém sau đó bị người dân khống chế đưa về trụ sở công an phường Bình Hưng Hòa A.
Hiện vụ việc đang được làm rõ.
Cũng trong ngày 23 tháng 6, tại phiên xét xử giai đoạn 2 của vụ án về những sai phạm xảy ra tại Đông Á Bank.
Theo cáo trạng xác định, ông Trần Phương Bình đã chỉ đạo thuộc cấp và những người liên quan khác thực hiện hành vi trái pháp luật gây thiệt hại cho ngân hàng khoảng 8.827 tỷ đồng.
Trước đó, tại giai đoạn 1 của vụ án, ông Trần Phương Bình và 25 đồng phạm có hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn, cố ý làm trái quy định, gây thiệt hại cho Ngân hàng Đông Á 3.608 tỷ đồng. Ông Bình.
Tham mưu Ủy ban Nhân dân Tp Hcm ban hành quy chế quản lý chăm sóc cây xanh trong trường học, thực hiện trước ngày 25 tháng 6 năm 2020.
Trước đó, qua thực tế khảo sát của Sở Xây dựng Tp Hcm tại 21 trường học ở thành phố, cây xanh trong khuôn viên trường do các trường tự quản lý chăm sóc.
Đa số các trường thực hiện cắt tỉa cây xanh một lần trong một năm, tuy nhiên các cây xanh được cắt tỉa chưa đúng kỹ thuật.
Nhiều trường hợp cây bị cắt trụi cành, nhánh gây mất mỹ quan và sức sống của cây. Về lâu dài, các cành nhánh sẽ mọc nhiều tại chỗ cắt. Các cành nhánh này dễ gây nguy hiểm cho học sinh, nhất là đối với các cây cao.
Tiếp theo sẽ là một thông tin về y tế. Trước những hiệu quả như là sẽ giúp cho các bệnh viện áp dụng giải pháp công nghệ thông tin trong hoạt động tư vấn cũng như là điều trị từ xa cho người bệnh.
Mới đây, Chính phủ đã thông qua đề án khám bệnh từ xa giai đoạn 2020-2025 của Bộ Y tế.
Theo đó, đề án được chia làm 3 giai đoạn với 24 bệnh viện tuyến trên và các bệnh viện tuyến dưới do Bộ Y tế chỉ định.
Các bệnh viện tuyến trên sẽ có các buổi hội chẩn trực tuyến, mời các chuyên gia đầu ngành cùng hội chẩn các ca bệnh nặng, bàn phương án điều trị tối ưu cho người bệnh, cùng chia sẻ kinh nghiệm điều trị, chăm sóc người bệnh.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong khám bệnh trực tuyến giúp tập hợp đội ngũ chuyên gia đầu ngành và các bệnh viện xích lại gần nhau hơn, không có khoảng cách tuyến trên tuyến dưới.
Theo Bộ Y tế, việc hội chẩn trực tuyến trên nền tảng công nghệ thông tin thời gian qua đã đóng góp quan trọng vào kết quả điều trị COVID-19, chưa có bệnh nhân nào tử vong ở Việt Nam.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 23 tháng 6, tại buổi tiếp xúc với cử tri quận Tân Bình, ngoài việc lắng nghe và trả lời những vấn đề về an sinh xã hội.
Thì Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh ông Nguyễn Thiện Nhân cũng đã nhấn mạnh rằng.
Khi xảy ra vụ việc thì phải có người chịu trách nhiệm, đó là người trực tiếp vi phạm và trên nữa là cấp ủy và chính quyền của các cấp khi nói đến sai phạm của những người làm lãnh đạo.
Tại buổi làm việc, đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm đã thông tin đến cử tri các vấn đề lớn được Quốc hội thảo luận và thông qua tại kỳ họp vừa qua.
Cử tri quận Tân Bình cũng đánh giá rất cao công tác phòng chống dịch Covid-19 của tp hcm trong thời gian qua với nhiệm vụ kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Với những vấn đề dân sinh, cử tri quận Tân Bình tiếp tục kiến nghị những vấn đề liên quan đến giá điện, công tác quy hoạch, giải quyết thủ tục hành chính.